Chương trình hỗ trợ nông dân trồng thanh long thay bóng đèn sợi đốt bằng đèn tiết kiệm điện.
Được triển khai thực hiện tại ba tỉnh Bình Thuận, Long An, Tiền Giang đã đem lại kết quả khả quan.
Việc hỗ trợ nông dân khu vực trồng thanh long thay thế đèn tròn sợi đốt bằng đèn compact tiết kiệm điện.
Không chỉ tiết kiệm điện mà còn góp phần cung ứng điện đủ và ổn định trên địa bàn trồng cây thanh long.
Đem lại lợi ích kinh tế cho ngành điện và vì một cộng đồng phát triển.
chương trình hỗ trợ nông dân khu vực trồng thanh long
Chi phí hỗ trợ chương trình đã thực hiện được hơn 17,5 tỷ đồng. Em xuống, để em xuống, đi xuống luôn, đi xuống, đi về luôn, đi xuống luôn á. Thì hiệu quả mang lại thì rất là cụ thể.
Đối với ngành điện thì hiện nay thì công suất tiết kiệm điện thì toàn hệ thống điện cũng đã đạt được mức là 200 trên 250 MW.
Từ đó là giảm cái áp lực cho ngành điện phải đầu tư.
Cái việc giảm áp lực đầu tư như vậy thì chúng tôi tính ra thì cỡ khoảng là trên 5 tỷ đồng một năm cho kéo dài.
Đây là một cái chính sách rất cụ thể mà qua đó là càng kích thích, khuyến khích cho nông dân là sử dụng cái bóng cân bắc. Thì.
Bóng đèn có mắt phải nói là được ứng dụng từ năm 2000.
Nhưng mà nhờ qua cái chính sách này thì càng khuyến khích nông dân là sử dụng bón mắt nhiều hơn.
Chương trình đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực, giúp các hộ nông dân trồng thanh long nhận thức rõ.
Những lợi ích của việc chuyển đổi sử dụng đèn tiết kiệm điện thay cho bóng đèn sợi đốt.
Giảm chi phí trong sản xuất nông nghiệp, nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người nông dân trồng thanh long.
Mặc dù bây giờ cái giá thanh long nó lên xuống nó bấp bênh lắm.
Nhưng mà nếu mình sản xuất bằng cái đèn tiết kiệm điện.
Cái chi phí mình nó rẻ thì dầu cho cái giá nó có xuống thấp.
Nông dân vẫn cũng còn có lãi chứ không đến nỗi nào, không có đến nỗi nào lỗ.
Theo số liệu của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Chỉ tính riêng chương trình hỗ trợ nông dân trồng thanh long thay đèn sợi đốt bằng đèn tiết kiệm.
Đã giúp cả nước tiết kiệm được 54 triệu kW một năm.
Tiết kiệm chi phí tiền điện cho bà con nông dân 82 tỷ đồng một năm.
Giảm được hơn 200.000 tấn CO2, giảm công.
Đỉnh của hệ thống điện miền Nam là 56 MW.
Và giãn tiến độ đầu tư nguồn và hệ thống điện cho EVN.
Bên cạnh đó, chương trình còn có tác dụng rất lớn là nâng cao nhận thức.
Về sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Bảo vệ môi trường trong cộng đồng nói chung và các hộ nông dân trồng thanh long nói riêng.